Trong 8 tháng của năm 2016, toàn ngành hải quan đã chủ trì, phối hợp phát hiện, bắt giữ, xử lý gần 10.760 vụ việc vi phạm.
Trị giá hàng hóa vi phạm ước tính hơn 300 tỷ đồng, thu nộp ngân sách đạt gần 89 tỷ đồng.
Trong số những vụ việc nêu trên, cơ quan hải quan khởi tố 28 vụ, chuyển cơ quan khác đề nghị khởi tố 42 vụ.
Đáng chú ý, từ đầu năm đến nay, lực lượng hải quan đã tổ chức triệt phá thành công nhiều chuyên án lớn liên quan đến buôn bán, vận chuyển trái phép động vật hoang dã quý hiếm.
Trong đó có 21 vụ việc thu giữ lượng lớn tang vật, nổi lên là vụ vận chuyển trái phép 137,5 kg ngà voi và sản phẩm chế tác từ ngà voi từ Angola về Nội Bài.
Vụ vận chuyển đồi mồi sống từ Indonesia về cảng Hải An, Hải Phòng.
Bên cạnh đó, lực lượng hải quan cũng đã chủ trì phối hợp với các lực lượng chức năng.
Phát hiện, bắt giữ, xử lý hơn 10 vụ vận chuyển vũ khí trái phép.